Trước tình hình người dân các tỉnh miền Tây tự ý về quê, có nguy cơ gây phức tạp tình hình dịch bệnh.
Theo thông tin từ Thượng tá Trần Thanh Giang, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hồ Chí Minh.
Hiện nay đã có chủ trương đưa đón những người dân có nhu cầu về miền Tây bằng xe khác.
Theo đó, người dân sẽ được đưa về quê bằng xe khách, xe máy cá nhân của họ sẽ được vận chuyển bằng xe tải.
Vào sáng cùng ngày, lực lượng chức năng bắt đầu yêu cầu bà con tập hợp theo từng tỉnh, thành phố để được đưa về quê.
Theo thống kê, người dân có nhu cầu trở về 13 địa phương.
Trước đó, ngày 30 tháng 9, tp hcm gỡ bỏ các chốt chặn nội đô.
Hàng nghìn người từ thành phố Hồ Chí Minh chạy xe máy chở theo đồ đạc lỉnh kỉnh về quê miền Tây.
Khi đến khu vực giáp cửa ngõ tỉnh Long An, họ bị lực lượng chức năng trả lại.
Lực lượng chức năng tuyên truyền yêu cầu người dân quay về nơi cư trú.
Tuy nhiên, nhiều người vẫn cố bám trụ, chờ được thông qua để về quê.
Chính quyền địa phương đã cử lực lượng ổn định tình hình, phát nước, thức ăn cho người dân.
Đêm qua, hàng trăm người vào vật tại chốt chặn.
Nhiều người đã trả phòng trọ hết tiền nên không biết phải đi đâu. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.